Hà Nội thêm gần 2.900 ca COVID-19 mới, mọi hoạt động xã hội trở lại bình thường.
Sở Y tế Hà Nội ngày 8 tháng 4 thông báo ghi nhận thêm 2.897 ca COVID-19 mới trong vòng 24 giờ qua.
Giảm hơn 700 ca so với hôm qua. Từ ngày 13 tháng 4, tức là thứ Tư tuần sau.
Trẻ em mầm non sẽ được đi học trực tiếp trở lại.
Bệnh nhân phân bố tại 437 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Long Biên 362, Thanh Trì 199.
Hoàng Mai 184, Sóc Sơn 168, Gia Lâm một trăm.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 1.518.417 ca.
Tới hết ngày 7 tháng 4, chỉ còn 155.000 ca COVID-19 đang điều trị theo dõi.
Trong số này có 746 ca điều trị tại các bệnh viện, giảm 27 ca so với hôm trước đó.
Số còn lại đang theo dõi cách ly tại nhà.
Theo thông báo mới nhất của Ủy ban dân thành phố Hà Nội, trẻ em lứa tuổi mầm non ở thủ đô.
Sẽ trở lại trường học trực tiếp từ ngày 13 tháng 4 là thứ Tư tuần sau.
Sau thời gian dài tạm dừng phòng dịch COVID-19.
Như vậy đến nay, với việc cho phép tất cả học sinh tiểu học vào lớp 6.
Mầm non trở lại trường học, quán karaoke, quán internet, massage, vũ trường mở cửa.
Mọi hoạt động xã hội ở Hà Nội đã trở lại bình thường. Gần 100%
Học sinh tiểu học ở Hà Nội đã đến trường trong không khí vui tươi phấn khởi.
Mặc dù đâu đó còn những nỗi lo dịch bệnh, nhưng các em đã được đi học trở lại.
Nhiều trường cũng đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Nhiều học sinh lớp 1 đã quên cách đánh vần, chữ viết nguệch ngoạc, nề nếp phải rèn lại từ đầu.
Có lẽ đã quá quen với việc được tự do thoải mái, tự giác.
Ít khi kỷ luật khi ngồi học ở nhà, nên việc được đến trường dù được gặp bạn bè.
Nhưng cũng không tránh khỏi những lạ lẫm cần thời gian thích nghi, đặc biệt là ở khối lớp 1.
Lứa tuổi chuyển từ mầm non lên tiểu học.
Giai đoạn chuyển giao ở đây bỡ ngỡ, lại đúng vào thời điểm dịch bệnh căng thẳng.
Nên trẻ phải tham dự khai giảng online.
Thậm chí nhiều phụ huynh cũng lúng túng trong việc tham gia các ứng dụng học trực tuyến.
Không đăng nhập được liên kết nên nhiều trẻ cũng mất luôn khai giảng.
Thật sự là một sự thiếu thốn đáng tiếc.
Việc được tham dự một lễ khai giảng chính thức là điều tất cả mọi người đều mong muốn.
Chứ không riêng các con.
Vậy mà tâm trạng hào hứng ngày tựu trường phải tới tận ngày 6 tháng 4 các con mới cảm nhận được.
Trong giờ học, cô giáo phải nhắc các con từ tư thế ngồi đến cách cầm bút.
Cô giáo phải đi từng bàn, cầm tay từng em để nắn nót nét chữ cho các con.
Những thứ mà các con đã được dạy từ lâu, nhưng từ những giáo viên bất đắc dĩ.
Cha mẹ chứ không phải từ các thầy cô giáo.
Có lẽ sẽ phải mất khá nhiều thời gian để các con làm quen với việc học trực tiếp.
Nên áp lực cũng nặng thêm cho hoạt động giảng dạy, đặc biệt là những trang giấy trắng như học sinh lớp 1.
Vốn đã quen với việc vui chơi chạy nhảy nên giờ học nhiều đứa trẻ mong đợi nhất là môn thể dục.
Không phải chịu gò bó một chỗ yêu cầu sự kiên nhẫn cao, thứ mà ít trẻ nhỏ nào làm được.
Sau nhiều tháng chỉ biết màn hình máy tính, giờ đây.
Việc rèn luyện thể chất cho các em cũng được các nhà trường chú trọng.
Bên cạnh hoạt động thể thao, giờ ăn cũng là khoảng thời gian các con mong chờ nhất.
Giờ cơm đến, 1.200 suất ăn cho các cháu ở trường tiểu học Nguyễn Tuân.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội đã được chuẩn bị tươm tất.
Nhà trường đã liên kết với công ty ngoài tổ chức nấu ăn ngay tại bếp ăn của trường.
Ngay sau khi học sinh quay trở lại trường.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội đã chỉ đạo tổ chức ăn bán chú cho toàn bộ các trường trên địa bàn.
Những điều cơ bản như là tự xếp gọn đồ ăn sau khi ăn đã được giáo viên hướng dẫn cụ thể.
Tạo một nề nếp mới cho học sinh khi tham gia lớp học.
Đây được coi là thời gian vàng để củng cố, ôn tập kiến thức.
Chuẩn bị cho kỳ thi kết thúc năm học đặc biệt này.
Những bước chân đầu tiên vào một môi trường mới đầy tính kỷ luật.
Yêu cầu cao sự tập trung và nghiêm túc.
Chắc hẳn sẽ có nhiều khó khăn cho chính các con, gia đình và nhà trường.
Đây cũng là giai đoạn tiền đề vô cùng quan trọng.
Nên áp lực của các thầy cô giáo, người trực tiếp giảng dạy là không nhỏ.
Vì vậy bố mẹ hãy cùng chia sẻ với thầy cô và động viên khích lệ tinh thần các con thật nhiều quý vị.
Trước việc mở cửa trường học và đưa trẻ đến trường.
Nhiều phụ huynh vô cùng lo lắng vì các con chưa được đến trường.
Gây khó khăn rất lớn với việc cân bằng cuộc sống.
Cụ thể là trường hợp của chị Nguyễn Thanh Quyên ở Ngọc Khánh, Hà Nội.
Có hai con nhỏ, một học tiểu học, một đang ở lứa tuổi mầm non chia sẻ.
Với tính chất công việc làm ca kíp nên để có thể chăm sóc hai cháu.
Một cháu năm nay học lớp 4, một cháu 4 tuổi.
Vừa tiểu học vừa mầm non, quả thực thời gian qua, tôi và gia đình nhỏ đã rất vất vả.
Có những lúc chúng tôi đều cảm thấy kiệt sức vì vừa đi làm vừa chăm con nhỏ.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm nhận định.
Đây là thời điểm tốt nhất để Hà Nội mở cửa lại trường mầm non.
Theo Phó Giáo sư Dũng, lúc này ở cả nước nói chung và Hà Nội nói riêng.
vừa trải qua một đợt bùng phát dịch lớn.
Do đó, với việc với tỷ lệ người lớn đã mắc COVID-19, tiêm chủng mũi 3 vaccine COVID-19 cao.
Đa số miễn dịch của nhóm này đã tương đối ổn.
Tuy nhiên, nếu Hà Nội chần chừ đợi khoảng 2-3 tháng nữa mới mở cửa lại trường mầm non.
Kháng thể của người lớn đã giảm đi, kéo theo khả năng miễn dịch của người lớn với COVID-19 cũng suy giảm.
Người lớn có nguy cơ mắc bệnh cao hơn thì trẻ em đi học cũng có nguy cơ bị lây nhiễm nhiều hơn.
Chuyên gia này dẫn chứng ở nhiều nước trên thế giới khi đã mở cửa lại trường học.
Nếu phát hiện ca bệnh COVID-19, chỉ cần cách ly trẻ F tại nhà.
Với trẻ F1 đã được tiêm vaccine COVID-19, chỉ cần theo dõi sát các triệu chứng, không phải cách ly.
Một khi phát hiện trẻ có triệu chứng, sẽ thực hiện xét nghiệm ngay và cho cách ly nếu cần thiết.
Phó giáo sư Dũng khẳng định không cần thiết về việc áp dụng biện pháp riêng nhằm hạn chế tiếp xúc.
Trong môi trường lớp học với trẻ thuộc nhóm nguy cơ cao, béo phì, có bệnh nền.
Vì việc giáo dục hội nhập là rất quan trọng.
Do đó, với nhóm trẻ có nguy cơ cao vẫn nên được cư xử bình thường như các học sinh khác.
Không vì các con có nguy cơ mà cho các con ngồi xa chỗ, giãn cách với các bạn.
Hoặc hạn chế tham gia một số hoạt động.
Vì việc này hoàn toàn không có lợi cho trẻ.
Với trẻ có nguy cơ cao được chỉ định tiêm vaccine covid mười chín nên cho trẻ tham gia tiêm sớm.
Bên cạnh đó, gia đình cũng cần hướng dẫn trẻ tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch đã được khuyến cáo.
Có thể thấy việc trẻ mầm non được đến trường là mong muốn của rất nhiều phụ huynh.
Vì xuất hiện quá nhiều bất cập trong việc quản lý, trông nom trẻ.
Với việc đảm bảo công việc của cha mẹ, vì không phải gia đình nào cũng có sự giúp sức của ông bà.
Nhận định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cho rằng.
Đây là thời điểm vàng cho trẻ mầm non đi học.
Tuy nhiên, cho đến hiện tại vẫn chưa có quyết định chính thức nào về vấn đề này.
Trong buổi họp báo thông tin về tình hình kinh tế xã hội quý 1 năm 2022.
Ông Trương Việt Dũng, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hà Nội khẳng định.
Thành phố đã bước qua đỉnh dịch COVID-19, số ca mắc trong kỳ cuối tháng 3 trở lại đây giảm mạnh.
giảm khoảng 45% so với cùng kỳ báo cáo trước.
Ông Dũng cho biết Hà Nội từng bước kiểm soát hiệu quả.
Tình hình dịch bệnh, kiên quyết có mục tiêu cốt lõi trong công tác phòng chống dịch.
Như giảm tỷ lệ ca chuyển nặng và tử vong, đẩy mạnh bao phủ tiêm vaccine mũi 2, mũi 3.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, giải quyết cơ bản thủ tục hành chính cho người dân.
Kể từ ngày 15 tháng 3, Việt Nam khôi phục hoạt động du lịch bao gồm nội địa và quốc tế.
Hà Nội cũng xây dựng phương án mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Đảm bảo an toàn theo hướng dẫn của trung ương và thành phố.
Cùng ngày, Ủy ban dân thành phố Hà Nội cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, quán ăn uống.
Được phép hoạt động bình thường, không quy định đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế và các quy định liên quan.
Từ ngày 18 tháng 3, quận Hoàn Kiếm cũng mở lại các không gian phố đi bộ trên địa bàn.
Thành phố khuyến cáo người dân cần tuân thủ nghiêm quy định 5K để phòng chống dịch.
Khi có các biểu hiện nghi ngờ bệnh, ho, sốt, khó thở, mất vị giác.
Người dân không tham gia các hoạt động tại các địa điểm công cộng hay khu vực tập trung đông người.
Như đám cưới, đám hỏi, đám tang, hạn chế số người tham gia ở cùng một thời điểm.
3 tuần đầu tháng 2, học sinh tiểu học và lớp 6 ở ngoại thành Hà Nội được trở lại trường.
Nhưng sau đó phải tạm dừng vì số ca nhiễm tăng nhanh.
Đến ngày 6 tháng 4, trẻ em từ lớp 1 đến lớp 6 ở cả 30 quận huyện, thị xã.
Học trực tiếp trên cơ sở kiểm soát dịch và sự tự nguyện đồng thuận của các bậc phụ huynh học sinh.
Như vậy, Hà Nội chỉ còn cấp mầm non chưa được đến trường kể từ tháng 4 năm hai.
Ngoài ra, từ 0 giờ ngày 8 tháng 4, các loại hình kinh doanh dịch vụ như karaoke.
Massage, quán bar, trò chơi điện tử, internet được hoạt động trở lại.
Các cơ sở này phải bảo đảm các điều kiện theo quy định.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo hướng dẫn của cơ quan y tế và các quy định liên quan.
Dù các hoạt động cơ bản đã được mở cửa trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Song biến chủng của SARS-CoV-2 tiếp tục diễn biến phức.
Tạp. Vì vậy, mỗi người dân Hà Nội vẫn nên tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tránh lơ là chủ quan trước tình hình dịch vẫn chưa được kiểm soát hoàn toàn trên toàn thế giới.